Liên quan đến vụ việc tai biến sản khoa tại Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ.
Thành phố Hà Nội khiến cả sản phụ và thai nhi tử vong. Mới đây, Bộ Y tế vừa có công văn khẩn.
Yêu cầu Sở Y tế Hà Nội báo cáo sự cố y khoa này về bộ trước ngày 7 tháng 10.
Bên cạnh đó, yêu cầu Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ thành lập hội đồng chuyên môn.
Theo quy định của luật khám chữa bệnh, đánh giá về quá trình tiếp nhận.
Theo dõi, chăm sóc và xử trí với trường hợp sản phụ tử vong.
Thông báo kết luận của hội đồng chuyên môn tới gia đình sản phụ và các cơ quan truyền thông đại chúng.
Xử lý nghiêm các tập thể và cá nhân nếu có sai phạm về chuyên môn, tinh thần.
Thái độ phục vụ và đạo đức nghề nghiệp theo quy định.